Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế đẩy nhanh hơn nữa tốc độ tập huấn về điều trị.
Sàng lọc, chuẩn bị bệnh viện dã chiến, tăng tốc việc sản xuất các trang thiết bị y tế.
Trong đó có máy thở, bảo đảm chất lượng và giá thành phù hợp.
Tại thị trường Hoa Kỳ, Phòng Thương mại Los Angeles đang có nhu cầu nhập khẩu 500 triệu khẩu trang.
N95, 200 triệu khẩu trang các loại, 200 triệu mặt nạ chống giọt bắn, 1.000 máy trợ thở.
5.000 máy bơm truyền dịch, 1 tỷ găng tay các size khác nhau, 20 triệu gạc, 100 triệu bộ áo choàng y tế.
Triệu áo bảo hộ phòng dịch.
Trung tâm ứng cứu khẩn cấp bang California có yêu cầu nhập khẩu 500 triệu khẩu trang.
N95, 10 triệu kính bảo hộ, 1 tỷ găng tay nitrile các size khác nhau, 10 triệu khẩu trang dùng một lần.
Bộ áo choàng y tế dùng một lần, 10.000 bộ áo bảo hộ y tế cho bệnh viện.
Tại thị trường Tây Ban Nha, nhu cầu nhập khẩu 123 triệu găng tay Nutrilite có bột hoặc không bột.
Dùng trong khám bệnh phẫu thuật vô trùng, yêu cầu kỹ thuật quy chuẩn EN 4.
Châu Âu 93/42 EEC hoặc các tiêu chuẩn tương đương, gần 300.000 kính mắt bảo hộ.
1,1 triệu bộ quần áo bảo hộ dùng một lần và gần 800.000 bộ chống thấm.
Bộ Công Thương cho biết các doanh nghiệp quan tâm có thể liên lạc và cung ứng cho các thị trường.
Đang rất cần các sản phẩm nêu trên.